Tại Thái Nguyên, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa tổ chức công bố ứng dụng chọn nghề trên thiết bị di động và triển khai dự án đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Ứng dụng chọn nghề, chọn trường được công bố vào thời điểm các thí sinh chuẩn bị bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Nhằm cung cấp thêm cho các thí sinh một kênh thông tin để tìm hiểu về các ngành, nghề đào tạo ở trình độ cao đẳng, trung cấp.
Đặc biệt là thông tin đầy đủ về các trường dạy nghề.
Ứng dụng chọn nghề được thiết kế dùng trên cả Google và Apple. Người dùng chỉ cần vào kho ứng dụng Google Play hoặc Apple Store để tải về. Hiện nay thì hệ thống giáo dục nghề nghiệp thì cũng đang có nhiều cái nỗ lực để mà thay đổi. Đặc biệt.
Là đổi mới và nâng cao cái chất lượng để đáp ứng cái yêu cầu của người học, nhu cầu của xã hội, đáp ứng cái yêu cầu phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Một trong những cái mà chúng tôi đặt ra cái mũi nhọn để mà đột phá đó là công tác truyền thông, thay đổi cái hình ảnh của giáo dục nghề nghiệp.
Mặc dù trong thời gian vừa rồi chúng tôi triển khai rất nhiều cái giải pháp, tuy nhiên chúng tôi thấy rằng cần thiết phải có một cái phần mềm ứng dụng trên các cái thiết bị di động.
Để mà tất cả học sinh và gia đình, mỗi một người gia đình trong thế giới công nghệ ngày nay ai cũng có cái điện thoại.
Đều có cơ hội có thể tiếp cận được nhanh nhất đến cái hệ thống giáo dục nghề nghiệp. Tôi thấy ứng dụng này ra đời trong cái bối cảnh hiện nay là rất là phù hợp và tôi nghĩ rằng ý tưởng này là một ý tưởng hay. Tuy nhiên mà để
Phát huy được cái tính năng và tác dụng của ứng dụng này là phần cần phải có một bước tiếp.